Sở Y tế Phú Yên xác nhận trường hợp đang được cách ly tại Trung tâm Y tế huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Có đến Bệnh viện Đà Nẵng trong ngày 16 tháng 7 đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1.
Sở Y tế Phú Yên đang tiếp tục theo dõi, tiến hành xét nghiệm lần 2 và sẽ thông báo ngay sau khi có kết quả.
Chính quyền địa phương đang triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời rà soát lại toàn bộ những người đã đến thành phố Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 7 đến nay.
Sử dụng nhân lực tại chỗ để khoanh vùng và hạn chế người tiếp xúc với khu vực sinh sống và người thân của người nghi nhiễm bệnh.